Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa giao Ủy ban nhân dân quận 5 lập và phê duyệt phương án bồi thường, hỗ trợ và tái định cư đối với các hộ dân di dời khẩn cấp tại chung cư số 440 Trần Hưng Đạo, phường 11, quận 5.
Trung cư 440 Trần Hưng Đạo có quy mô gồm một tầng trệt, tầng lửng, hai lầu, sân thượng, mái bê tông cốt thép.
Kết quả kiểm định của Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh từ năm 2016 cho thấy mức độ nguy hiểm là cấp D, khả năng chịu lực của kết cấu không thể đáp ứng được yêu cầu sử dụng bình thường, nhà xuất hiện tình trạng nguy hiểm tổng thể, chung cư thuộc loại hư hỏng nặng, nguy hiểm cần phải di rời, phá dỡ khẩn cấp.
Thành phố sẽ bố trí 32 hộ dân hiện đang sinh sống tại đây đến tạm cư tại cao ốc An Phú, đường Hậu Giang, quận 6 để tiến hành tháo dỡ chung cư số 440 Trần Hưng Đạo và bảo đảm an toàn tính mạng của người dân.